Ngày 5 tháng 1, thủ lĩnh phong trào Hamas ở dải Gaza lên tiếng kêu gọi Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken chấm dứt các cuộc tấn công của Israel và Gaza.
Ngày 5 tháng 1, thủ lĩnh phong trào Hamas ở dải Gaza Ismail Haniyeh lên tiếng kêu gọi Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken chấm dứt các cuộc tấn công của Israel vào Gaza.
Ông Haniyeh cũng kêu gọi các nước Ả Rập và Hồi giáo nhấn mạnh với Mỹ rằng sự ổn định ở Trung Đông phải gắn liền với sự cần thiết giải quyết vấn đề Palestine.
Theo kế hoạch, ngoài Thổ Nhĩ Kỳ, Ngoại trưởng Blinken sẽ tới Hy Lạp và năm nước Ả Rập, bao gồm Jordan, Qatar, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Ả Rập Xê Út và Ai Cập.
Trước khi đến Israel và bờ Tây nhằm đối thoại với tất cả các bên nhằm hạ nhiệt xung đột Israel-Hamas trong bối cảnh chiến sự có thể kéo theo nhiều nước khác vào khu vực như Liban hay là Iran.
Hải quân Ấn Độ xác nhận lực lượng này ngày 5 tháng 1 đã sơ tán an toàn toàn bộ 21 thành viên thủy thủ đoàn.
Trong đó có 15 công dân Ấn Độ.
Trên tàu MV Lila Norfolk treo cờ Liberia bị cướp ở ngoài khơi bờ biển Somali hôm 4 tháng 1.
Sau khi giải cứu toàn bộ 21 thành viên thủy thủ đoàn của tàu MV Lila Norfolk bị cướp biển tấn công.
Chiến hạm INS Chennai của Ấn Độ đang ở gần tàu này để hỗ trợ khôi phục hệ thống phát điện và động cơ, giúp nó bắt đầu hành trình đến cảng tiếp theo.
Trong khi đó, lực lượng đặc nhiệm của Hải quân Ấn Độ đang tiến hành các hoạt động vệ sinh các bộ phận khác trên tàu Lila Norfolk.
Trước đó, 5 đến 6 đối tượng lạ mặt có vũ trang đã xông lên tàu vào ngày 4 tháng 1.
Trong 21 thành viên thủy thủ đoàn của Lila Norfolk, có ít nhất 15 thành viên là người Ấn Độ.
Hải quân Ấn Độ đang tăng cường hoạt động giám sát trên biển Ả Rập sau khi xảy ra một loạt các vụ tấn công trong khu vực suốt thời gian gần đây.
Vùng Noto thuộc tỉnh Ishikawa của Nhật Bản đang bị thiếu nước và lương thực trầm trọng sau khi thảm họa động đất có độ lớn 7,6 hôm 1 tháng 1.
Số người thiệt mạng hiện được xác nhận là 95.
Và số người được thông báo là mất tích có thể lên tới 200 người.
Khoảng 90.000 hộ gia đình ở các tỉnh Ishikawa, Toyama, Niigata bị gián đoạn nguồn cung cấp nước.
Nhu cầu thiết yếu nhất hiện nay của người dân ở vùng động đất là nước sạch do hệ thống cấp nước bị hư hại.
Cho đến ngày 5 tháng 1 vẫn chưa được khôi phục.
Vài ngày sau khi xảy ra trận động đất gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Các công ty của Nhật Bản tại khu vực bị ảnh hưởng đã gấp rút nối lại hoạt động sản xuất.
Trong khi đó.
Chính quyền Nhật Bản cũng điều động gấp đôi nhân lực của lực lượng phòng vệ.
Tham gia các hoạt động cứu hộ động đất ở vùng Noto lên gần 5.000 người.
Hiện trận động đất xảy ra vào ngày đầu năm mới tại Ishikawa đã khiến 95 người thiệt mạng.
Và hơn 200 người vẫn đang mất tích.
Bolivia mới đây thu giữ 9 tấn cocaine trị giá 224 triệu đô la Mỹ.
Được ngụy trang trong các tấm gỗ lát sàn.
Chính phủ Bolivia cho biết đây là vụ thu giữ ma túy lớn nhất giới chức nước này từng được thực hiện.
Cơ quan chức năng Bolivia ngày 5 tháng 1 công bố vụ thu giữ lượng cocaine kỷ lục từ khu vực.
Oruro phía tây đất nước. Số ma túy nặng 9 tấn được ngụy trang trong các tấm gỗ lát sàn, được định giá.
24 triệu đô la Mỹ tại quốc gia này. Tuy nhiên, giá trị của chúng có thể tăng 2,5 lần ở châu Âu.
Nơi số hàng hóa gỗ lát sàn ngụy trang đang được hướng đến. Vụ thu giữ diễn ra sau khi lực lượng.
Chức năng Bolivia kiểm tra một xe tải có biểu hiện nghi vấn đang trên đường di chuyển tới Hà Lan.
Mở rộng hoạt động điều tra, lực lượng an ninh quốc gia này cũng đã bắt giữ 4 nghi phạm sau 9 cuộc đột kích.
Tổng thống Luis Arce Eco viết trên mạng xã hội cho biết vụ thu giữ 9 tấn ma túy là lớn nhất từ.
Trước đến nay tại quốc gia Nam Mỹ. Tập đoàn siêu thị Carrefour của Pháp thông báo với khách mua hàng.
Rằng họ sẽ dừng bán các sản phẩm của Pepsi vì chúng đã bị tăng giá một cách không thể chấp nhận được.
Theo Carrefour, chuỗi siêu thị thực phẩm và đồ.
Uống lớn thứ hai của Pháp, thông báo với khách mua hàng rằng họ sẽ dừng bán các sản phẩm của Pepsi.
Vì chúng đã bị tăng giá một cách không thể chấp nhận được. Các sản phẩm bị dừng bán sẽ bao gồm các loại nước ngọt có ga của Pepsi.
Và các sản phẩm khoai tây chiên của 7 Up và Lay's. Vẫn chưa rõ liệu các sản phẩm hiện đang được trưng bày trên kệ có bị thu hồi hay không.
Năm 2023, trong bối cảnh lạm phát tiêu dùng tăng cao, các nhà bán lẻ thực phẩm và đồ uống ở một số nước EU.
Đã yêu cầu các nhà sản xuất thực phẩm ổn định giá cả. Carrefour từng dán.
Cảnh báo trên kệ siêu thị đối với những sản phẩm bị thu nhỏ dung tích mà vẫn giữ nguyên giá.
Hoặc các sản phẩm bị tăng giá quá nhiều để người tiêu dùng hạn chế chọn mua.